Tiếp đại sứ Serbia, ngài Slobodan Marinkovic, Thủ tướng cho biết Việt Nam luôn coi Serbia là những người anh em.
Qua ngài đại sứ, Thủ tướng chuyển lời hỏi thăm tới lãnh đạo nhà nước Serbia, mong muốn hai bên thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị hai bên tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam, Serbia tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để doanh nghiệp hai nước tìm hiểu, trao đổi cơ hội hợp tác giữa hai bên.
Thủ tướng chúc mừng ngài đại sứ trên có nhiệm kỳ thành công, thúc đẩy quan hệ hai nước, trong đó có việc đưa kim ngạch thương mại hai nước lên 500 triệu đô la trong nhiệm kỳ này.
Với cương vị đại sứ, ngài Slobodan Marinkovic cho biết sẽ nỗ lực để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trong nhiều lĩnh vực mà hai nước có tiềm năng như kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục.
Hiện có nhiều doanh nghiệp Serbia mong muốn tìm cơ hội đầu tư vào Việt Nam. Ngài đại sứ cho biết sẽ kết nối để giúp doanh nghiệp hai nước hợp tác hiệu quả.